Thưa quý vị, ngày 9 tháng 11 là ngày pháp luật Việt Nam.
Tối ngày 6 tháng 11 tại Hà Nội, lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam năm 2022 được tổ chức.
Nhằm tôn vinh hiến pháp, pháp luật, giáo dục ý thức thượng tôn hiến pháp, pháp luật cho mọi người dân.
Góp phần xây dựng lối sống và làm việc theo hiến pháp, pháp luật của mỗi người dân.
Buổi lễ có sự tham dự và phát biểu chỉ đạo của đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ cùng nhiều thành viên Bộ Chính trị, thành viên Chính phủ.
Ngày Pháp luật Việt Nam được tổ chức nhằm tôn vinh hiến pháp, pháp luật, giáo dục ý thức thượng tôn hiến pháp.
Pháp luật cho mọi người, góp phần xây dựng lối sống làm việc theo hiến pháp là pháp luật.
Tạo dựng thói quen tự giác thực hiện, ứng xử theo pháp luật và nâng cao nhận thức pháp luật của mỗi người dân.
Qua đó xây dựng văn hóa pháp lý trong toàn xã hội.
Thông qua Ngày Pháp luật Việt Nam là dịp để đánh giá những kết quả đạt được.
Những tồn tại hạn chế trong công tác xây dựng pháp luật, tổ chức thi hành pháp luật, phổ biến giáo dục pháp luật.
Định hướng triển khai trong thời gian tới, tôn vinh khen thưởng những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Năm 2022 là năm thứ 10 cả nước thực hiện hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam.
Nhằm khẳng định, làm sâu sắc thêm mục đích, ý nghĩa của Ngày Pháp luật Việt Nam và vai trò của pháp luật đối với đời sống xã hội.
Đây là hoạt động điểm nhấn quan trọng trong chuỗi các sự kiện hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam năm 2024.
Hai trên phạm vi cả nước. Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình về việc thực hiện luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam liên quan đến thông tin nơi sinh trên hộ chiếu.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, triển khai luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Bộ Công an triển khai cấp hộ chiếu phổ thông mẫu mới cho công dân.
Trước khi phát hành chính thức mẫu hộ chiếu mới, Bộ Công an đã phối hợp với Bộ Ngoại giao thông báo mẫu hộ chiếu mới đến cơ quan đại diện của tất cả các nước tại Việt Nam.
Sau một tháng thông báo theo quy định, không có quốc gia nào có ý kiến.
Tuy nhiên, đến ngày 27 tháng 7 năm 2022, một số quốc gia thông báo tạm dừng cấp thị thực vào hộ chiếu mẫu mới của Việt Nam.
Với lý do trong hộ chiếu không ghi thông tin nơi sinh của người mang hộ chiếu.
Trước tình hình trên, Chính phủ nhận thấy việc nghiên cứu bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân.
Trong hộ chiếu là cần thiết và cần sớm thực hiện trước ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Tạo thuận lợi cho công dân trong việc xin thị thực, nhập cảnh, cư trú và làm các thủ tục liên quan.
Ở các nước có yêu cầu in thông tin nơi sinh trong hộ chiếu.
Do thời gian gấp không kịp sửa đổi luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Hoặc ban hành nghị quyết riêng về vấn đề này. Vì vậy, Chính phủ xin kiến nghị với Quốc hội.
Đồng ý bổ sung thông tin nơi sinh trên hộ chiếu.
Cấp cho công dân Việt Nam, giao Bộ trưởng Bộ Công an sửa đổi bổ sung văn bản quy phạm pháp luật.
Theo thẩm quyền để bổ sung thông tin nơi sinh vào mẫu hộ chiếu cấp cho công dân Việt Nam.
Đưa nội dung trên vào nghị quyết chung của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết thêm việc bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân của hộ chiếu.
Không làm phát sinh thêm thủ tục và chi phí, bởi đây là thông tin bắt buộc phải khai.
Khi công dân đề nghị cấp hộ chiếu, giấy thông hành.
Thông tin này.
Sẽ được cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về xuất nhập cảnh, cơ quan cấp phát hộ chiếu.
Có thể khai thác thông tin về nơi sinh của công dân có trong cơ sở dữ liệu để in hộ chiếu.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội đã thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết thí điểm.
Cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Nhiều ý kiến tán thành với những quy định của dự thảo, khẳng định việc cấp quyền lựa chọn.
Sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá sẽ mang lại nhiều lợi ích.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến khẳng định việc ban hành nghị quyết là cần thiết.
Và có tác dụng tích cực, đáp ứng nhu cầu của một bộ phận không nhỏ người dân.
Được bình đẳng lựa chọn biển số xe theo sở thích và thông qua đấu giá.
Tăng hiệu lực công tác quản lý đăng ký xe ô tô cá nhân và tăng nguồn thu ngân sách nhà nước.
Đảm bảo hoạt động hiệu quả, công khai minh bạch công tác quản lý nhà nước.
Về đăng ký phương tiện giao thông đường bộ.
Thứ hai là nghị quyết này cũng phù hợp với nhu cầu nguyện vọng của người dân.
Và đảm bảo hài hòa giữa lợi ích của nhà nước và nhân dân.
Nghị quyết còn nhằm tăng thu ngân sách cho nhà nước.
Về giá khởi điểm, sau khi tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Thì nghị quyết cũng đã đưa ra một cái mức giá chung, đó là giá khởi điểm 40 triệu đồng.
Và không phân biệt là vùng 1, vùng 2.
Tôi thấy điều này.
Hoàn toàn hợp lý và đảm bảo công bằng giữa những người tham gia đấu giá.
Chính phủ và đặc biệt là cơ quan chủ trì soạn thảo là Bộ Công an.
Đã hết sức khẩn trương, nghiêm túc, cầu thị trong quá trình chuẩn bị hồ sơ về dự thảo nghị quyết.
Nhiều nội dung cơ quan chủ trì thẩm tra và các ủy ban của Quốc hội tham gia ý kiến.
Thì cũng đã được nghiên cứu, tiếp thu và thể hiện trong dự thảo nghị quyết.
Cũng tại phiên thảo luận, các đại biểu đã kiến nghị thêm một số vấn đề.
Như công tác tổ chức thực hiện để gia tăng thu ngân sách.
Từ việc đấu giá biển số xe, công tác quản lý biển số được đấu giá.
Quyền và nghĩa vụ của người chúng đấu giá.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã phát biểu tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Bộ Công an xin tiếp thu tổng hợp các nội dung mà các đại biểu và cử tri.
Đã đóng góp ý kiến trên một số những cái nội dung chính.
Thứ nhất là về tên gọi của nghị quyết.
Thứ hai là về phạm vi thí điểm nghị quyết này.
Thứ ba là phạm vi điều chỉnh đối tượng áp dụng.
Thứ tư là biển số xe ô tô được đưa ra đấu giá.
Cái giá khởi điểm, tiền đặt trước, quản lý và sử dụng cái tiền thu được.
Qua cái đấu giá biển số xe ô tô.
Các cái hình thức, thủ tục, trình tự để đưa ra đấu giá.
Quy định và đấu giá trong trường hợp có một người tham gia đấu giá.
Một người đấu giá.
Và có một người trả giá.
Quyền và nghĩa vụ của người trúng đấu giá.
Được nhận chuyển nhượng, được cho tặng, thừa kế biển số trúng đấu giá.
Thời gian để thực hiện cái thí điểm này.
Và quyền nghĩa vụ của người trúng đấu giá.
Khi mà đã kết thúc cái thí điểm theo cái nghị quyết của Quốc hội.
Năm sau thì nảy sinh những vấn đề gì.
Thì chúng tôi sẽ tiếp thu những ý kiến này.
Nghiên cứu rất kỹ lưỡng ý kiến của đại biểu.
Sẽ có báo cáo với Chính phủ và các cái cơ quan chuyên môn của Quốc hội.
Để tiếp thu những ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Và của cử tri để hoàn thiện dự thảo nghị quyết.
Báo cáo Quốc hội thông qua cái nghị quyết này theo quy định.
Theo chương trình dự kiến, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết.
Thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô.
Thông qua đấu giá tại kỳ họp thứ tư theo quy trình một kỳ họp.
chương trình dự kiến thông qua dự thảo nghị quyết thông qua đấu giá
theo quy trình một kỳ họp thứ tư theo quy trình một kỳ họp
chương trình dự kiến thông qua dự kiến thông qua đấu giá

chương trình dự kiến thông qua dự kiến thông qua đấu giá theo quy trình một kỳ họp
chương trình dự kiến thông qua dự kiến thông qua đấu giá theo quy trình một kỳ họp

Là một tổ chức có trụ sở tại Hoa Kỳ, họ đã tự cho mình cái quyền theo dõi tình trạng thực thi các quyền công dân tại các quốc gia trên thế giới.
Mỗi năm, tổ chức này lại vài lần đưa ra báo cáo sai lệch về tình hình nhân quyền của nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Và lần này, Freedom House còn bất chấp sự thật khách quan để đưa ra những đánh giá có tính chất vu cáo về tình hình Internet ở Việt Nam.
Freedom House đánh giá Việt Nam chỉ đạt 22 điểm trên thang điểm 100.
Trong đó 12 điểm cho danh mục trở ngại để truy cập, 6 điểm cho giới hạn nội dung và 4 điểm cho vi phạm quyền của người dùng.
Báo cáo của Freedom House cũng trắng trợn xuyên tạc rằng chính phủ Việt Nam ép buộc các công ty quản lý mạng xã hội gỡ bỏ hàng nghìn nội dung được cho là có quan điểm trái chiều.
Các tổ chức quốc tế cùng ta cũng không nhìn nhận rõ được vấn đề này, không đi sâu nghiên cứu cái bản chất của vấn đề này, mà rồi họ đã vào bờ, họ nói theo.
Thực chất đây là những cái luận điệu mà chúng ta dùng chữ là vu cáo.
Freedom House còn hồ đồ cho rằng người dùng mạng xã hội ở Việt Nam không được tự do bày tỏ suy nghĩ, chính kiến của mình.
Các đối tượng này thường lợi dụng quyền tự do dân chủ để tuyên truyền xuyên tạc chống phá lại Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Vu cáo chính quyền Việt Nam là đàn áp về vấn đề tự do ngôn luận, tự do tôn giáo.
Nhưng thực tế là ở tại Việt Nam thì quyền tự do ngôn luận của người dân luôn luôn được Đảng, Nhà nước Việt Nam đảm bảo.
Tự do không có nghĩa là anh tự do đi phá hủy, xâm phạm cái tự do của người khác.
Thì thực tế mà nói hiện nay trên mạng chúng ta có vấn đề đấy.
Anh sử dụng cái quyền tự do ngôn luận trên báo chí, trên phương tiện truyền thông.
Và anh dùng cái đó để anh đi đả kích người khác một cách vô tội vạ.
Đấy là một cái sự lạm dụng cái quyền tự do ngôn luận mà trên mạng xã hội.
Báo cáo này của Freedom House cũng xuyên tạc rằng quyền riêng tư cá nhân bị xâm phạm.
Khi người dân cài đặt các ứng dụng phòng chống covid 19 và làm căn cước công dân điện tử.
Đồng thời quy chụp Việt Nam áp dụng biện pháp kỹ thuật để hạn chế quyền truy cập Internet của công dân.
Vì lý do chính trị hoặc an ninh.
Từ đó trắng trợn vu cáo Việt Nam vi phạm quyền con người.
Tại điều 19, điều 20 của Công ước về quyền dân sự và chính trị của Liên Hợp Quốc năm 19.
Cũng đã nêu rất rõ trong việc thực hiện các quyền này thì cũng không được gây ra những cái thù oán.
Chủng tộc, sắc tộc, gây bạo lực hoặc chiến tranh.
Tất cả các thủ đoạn trên đều vì một mục đích nhằm hạ thấp hình ảnh.
Làm mất uy tín của Việt Nam và một số quốc gia khác trên trường quốc tế.
Về lâu dài, từ các báo cáo thường niên, chúng tạo thành kho dữ liệu giả, chứng cứ giả.
Đợi khi có cơ hội thì lấy đó làm cái cớ để can thiệp vào nội bộ Việt Nam.
Với động cơ chính trị như vậy thì không cần phải bàn luận về tính khách quan.
Trong các báo.
Cáo của Freedom House. Rất nhiều quốc gia có tên trong đó.
Đã lên tiếng phản đối và vạch trần sự vô lý, vô giá trị của bản báo cáo.
Một điểm dễ nhận thấy nhất đó là bản báo cáo này thường dựa trên những thông tin.
Phiến diện, chủ quan để rồi từ đó đưa ra những kết luận đầy tính quy chụp.
Hầu hết các tiêu chí chấm điểm, đánh giá của Freedom House đều dựa trên.
Chiêu bài nhân quyền và tự do ngôn luận như pháp luật về kiểm soát an ninh mạng.
Hay việc đưa ra xét xử các đối tượng.
Phạm pháp luật mà được các thế lực thù địch gọi là nhà hoạt động.
Đây đều là cái cớ để báo cáo này xếp Việt Nam ở mức điểm rất thấp.
Các đối tượng này thường lợi dụng các báo cáo cũng như là các số liệu.
Của các trang mạng phản động ở nước ngoài như là BBC, RFA, RFI hay là SBTN.
Để từ đó viện dẫn lên cái tình trạng nhân quyền ở tại Việt Nam.
Mưu đồ phá hoại sự ổn định chính trị Việt Nam của Freedom House càng lộ rõ hơn.
Khi các nhận xét đều bám vào bài viết của các trang tin thiếu thiện chí như VOA, RFA.
Thậm chí còn cóp nhặt cả từ các tài khoản mạng xã hội của các phần tử phản động lưu vong.
Và tổ chức ngoại vi của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Những đánh giá bịa đặt vô căn cứ của Freedom House về tự do Internet.
Đã cố tình phớt lờ thực tế sinh động những thành tựu trong bảo đảm quyền tự do Internet ở Việt Nam.

Những nỗ lực thúc đẩy và bảo đảm quyền con người ở Việt Nam nói chung.
Và quyền tự do Internet nói riêng đã được người dân trong nước và quốc tế đánh giá cao.
Theo thống kê của We Are Social, tỷ lệ người dùng Internet ở Việt Nam đứng thứ 12 trên toàn thế giới.
Với 68 triệu người dùng internet thường xuyên.
Hạ tầng 3G, 4G và mới đây là 5G đã phủ sóng 99,8% dân cư.
Mỗi người dân Việt Nam đều có thể tự do.
Kiếm thông tin, chia sẻ, bày tỏ quan điểm cá nhân.
Ở Việt Nam, đa số các khách sạn, nhà hàng đều có Wi-Fi miễn phí, tốc độ cao.
Giá cước Internet di động cũng rẻ hơn rất nhiều quốc gia mà tôi từng đến.
Từ 50% lên 60%, bây giờ hơn 80% nhân dân Việt Nam tham gia internet và mạng xã hội.
Cái điều nó nói lên tất cả.
Hiện tất cả các nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội lớn trên thế giới đều có mặt tại Việt Nam.
Các công ty công nghệ như Google, Meta, Facebook, TikTok đang hoạt động và phát triển mạnh, thu nhiều lợi nhuận từ thị trường Việt Nam.
Tôi đã từng ở Việt Nam khoảng 4 tháng. Ở đây, thật đơn giản để có một thẻ SIM điện thoại để sử dụng Internet.
Tôi có thể truy cập tất cả các mạng xã hội, xem video, hoàn toàn không có sự khó khăn hay cản trở nào cả.
Tại Việt Nam, người dân có thể tự do chia sẻ, bày tỏ thông tin, quan điểm cá nhân.
Thông qua internet. Nhiều cơ quan tổ chức trong hệ thống chính trị từ trung ương đến địa phương sử dụng internet, mạng xã hội để làm việc.
Giải quyết các thủ tục hành chính và tiếp nhận ý kiến góp ý của người dân.
Internet cũng là yếu tố căn bản để Việt Nam xây dựng đề án chuyển đổi số quốc gia.
Có những cái blog cá nhân và đặc biệt là chúng ta bây giờ có những cái mạng xã hội mà dân tham gia gần như là tôi cho là.
Hầu hết đấy là Facebook, gần đây nữa là Zalo, có một số người nữa là sử dụng cả mạng Twitter, những cái mạng phổ biến thôi.
Thế thì cái việc đấy là một cái thuận lợi vô cùng cho cái việc trao đổi thông tin trong cộng đồng với nhau, cũng như là trong tiếp cận thông tin, thu nhận thông tin.
Thực tế cho thấy Liên Hợp Quốc, tổ chức đa phương lớn nhất hành tinh, luôn coi Việt Nam là một điểm sáng về phát triển con người.
Đây là những minh chứng.
đây là những nâng chứng sẵn
Việc Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn tôn trọng và bảo vệ quyền được tự do thông tin, tự do Internet của mỗi người dân.
Vậy tổ chức Freedom House có biết tình hình thực tế ở Việt Nam khi đưa bản báo cáo ra hay không?
Câu trả lời là họ biết và thậm chí là biết rất rõ, nhưng họ vẫn cố tình làm ngơ để xuyên tạc tình hình tự do Internet tại Việt Nam.
Việc Freedom House quy chụp Việt Nam không có tự do Internet.
Không nằm ngoài mưu đồ cung cấp những thông tin sai lệch dưới vỏ bọc là một báo cáo.
Để làm công cụ tiếp tay cho những cá nhân, tổ chức phản động chống phá Việt Nam.
Đây là điều mà dư luận cần hiểu rõ và kịp thời lên án.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây.
Kính chào tạm biệt quý vị và các bạn.